Quốc hội thảo luận tại hội trường về dự án luật thỏa thuận quốc tế, việc xây dựng dự thảo luật thỏa thuận quốc tế nhằm hoàn thiện cơ sở pháp lý và nâng cao hiệu lực pháp lý các quy định điều chỉnh việc ký kết và thực hiện thỏa thuận quốc tế.
Qua thảo luận, một số ý kiến đề nghị cần xác định rõ mục tiêu của việc sử dụng công cụ thỏa thuận quốc tế để xây dựng khung pháp luật cho phù hợp với việc ký kết và thực hiện thỏa thuận quốc tế.
Đồng thời cần thiết kế cơ chế thực thi phù hợp, bảo đảm hiệu quả thực hiện các thỏa thuận quốc tế, phù hợp với đặc điểm và điều kiện của quốc gia.
Thực tế ở nước ta cho thấy, có không ít thỏa thuận quốc tế được ký mang tính ngoại giao, chưa thực chất, chưa gắn với cơ chế thực thi, chưa bảo đảm thực hiện được đúng, đầy đủ nội dung đã cam kết.
Có ý kiến cho rằng việc phân cấp quá nhiều như trong dự thảo luật rất dễ dẫn đến tình trạng khó kiểm soát và dễ tạo nên sự thiếu thống nhất giữa các địa phương, đặc biệt là giữa các địa phương có chung đường biên giới.
Do đó cần xem xét kỹ lưỡng quy định này.